Mưa lớn liên tục xảy ra trong 2 ngày qua đã gây sạt lở, ngập lụt ở nhiều nơi, đặc biệt là ở huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Cho đến ngày hôm nay, tình trạng ngập lụt vẫn tiếp tục gây chia cắt khoảng hơn 1.600 hộ dân.
Đồng thời tình trạng sạt lở do mưa lớn cũng ảnh hưởng đến các tuyến giao thông liên huyện, liên xã.
Đến sáng ngày hôm nay, tại huyện Tuy An có hơn 340 nhà ở của người dân bị nước lớn gây ngập úng, hư hại tài sản.
Có hai người dân ở thôn Cần Lương, xã An Dân, huyện Tuy An bị thương do sạt lở đất, làm sập vách nhà đè lên người.
Hôm nay mưa đã tạnh nhưng do nước ở vùng hạ lưu rút chậm nên vẫn còn gần 300 hộ.
Với trên 1.600 nhân khẩu ở quanh đầm Ô Loan, xã An Cư vẫn bị nước lớn gây chia cắt.
Các tuyến đường liên huyện như DT 643 Tuy An Sơn Hòa, DT 650 Tuy An Đồng Xuân.
Đường liên xã DH32, DH34 và nhiều tuyến liên thôn liên xã bị sạt lở.
Bồi lấp hơn 740 mét khối, khiến việc lưu thông gặp rất nhiều khó khăn.
Ngoài ra, hiện trên địa bàn Tuy An có 11 điểm nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất.
Và 5 khu dân cư ven biển có khả năng bị ảnh hưởng triều cường.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Tuy An yêu cầu các xã phối hợp các cơ quan chức năng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, sẵn sàng các phương án ứng phó với diễn biến phức tạp của thời tiết, hạn chế thiệt hại.